Liên quan đến clip cô gái bất ngờ bị hai thanh niên chạy xe máy lao đến áp sát giật điện thoại.
Trước cửa tiệm tạp hóa đang lan truyền trên mạng xã hội.
Công an phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đã tiếp nhận đơn trình báo.
Và tiến hành truy xét các đối tượng.
Theo đơn trình báo, vào khoảng 20 h ngày 17 tháng 6, một cô gái khoảng 20 tuổi được người nhà.
Chở đến tiệm tạp hóa nằm trên đường Vườn Xoài, phường Bình Hưng Hòa A để mua đồ.
Trong lúc ngồi phía sau xe và dừng trước tiệm tạp hóa, bất ngờ có hai thanh niên chạy xe máy.
Từ phía sau lao lên áp sát giật điện thoại trên tay, khiến cô gái bị ngã đập đầu xuống đường.
Đối tượng gây án sau đó rồ ga phóng bỏ chạy.
Đang trong lúc hoảng loạn, cô gái bất ngờ bị con chó trong tiệm tạp hóa lao ra cắn bị thương ở vai.
Phát hiện sự việc, một số người dân đã truy đuổi nhưng bất thành vì các đối tượng quá manh động.
Dùng bình xịt hơi cay chống trả.
Sau khi vụ việc xảy ra, chủ tiệm tạp hóa đã hỗ trợ một số tiền để nạn nhân đi tiêm chích, uống thuốc phòng bệnh dại.
Hiện công an quận Bình Tân đã trích xuất dữ liệu camera để vào cuộc truy xét đối tượng.